Đó vừa là mệnh lệnh nhưng cũng là nhiệm vụ đặc biệt của lực lượng công an nhân dân, được người đứng đầu ngành công an nhấn mạnh.
Trong bối cảnh hiện nay, thông điệp đó đã đặt ra những yêu cầu mới cho mỗi người cán bộ chiến sĩ.
Trong cái cuộc chống dịch này, nó là một cái kẻ thù vô hình.
Do đó nó cần tới rất nhiều những cái tố chất, những cái bản lĩnh, những cái nghiệp vụ của người công an.
Làm sao đó để chúng ta có thể truy vết này, làm sao đó chúng ta có thể tổ chức các cái cụm cư dân này.
Rồi là phòng chống những cái kẻ nó lợi dụng cái tình hình phức tạp của cái dịch bệnh này để gây rối xã hội, để chống lại đất nước của chúng ta.
Trước những yêu cầu trong công tác phòng chống dịch tại các tỉnh phía Nam.
Ngay lập tức, những màu áo chiến sĩ đã lên đường chi viện hỗ trợ.
Liên tục trong thời gian qua.
Bộ Công an đã chỉ đạo tăng cường hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng an ninh, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, quản lý hành chính, hậu cần, y tế, khối cơ quan bộ.
Hơn 1.500 học viên tham gia.
Trong đó có nhiều đơn vị đã tăng cường tới đợt thứ ba, thứ tư.
Vừa tham gia tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa tham gia ở các cái chốt chặn các cái tuyến đường.
Theo cái giãn cách xã hội của địa phương.
Trung đoàn chúng tôi cũng tiếp tục quán triệt và phát huy cái tinh thần.
Là thể hiện là lá chắn thép trong cái công tác phòng chống dịch.
Đồng đội của mình thì cũng cả áo xanh, áo trắng cũng như các màu áo khác.
Thì cũng đang căng mình chống dịch ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bản thân mình cũng như cả đoàn xác định là sẽ vô trong đó.
Hy vọng là góp một phần sức lực nhỏ bé của mình để mong mang lại cái cuộc sống bình yên sớm nhất cho nhân dân.
Đã có không ít những lá đơn tình nguyện xung phong vào vùng dịch.
Nhiệm vụ và sứ mệnh của mỗi người chiến sĩ trong cuộc chiến gian nan không tiếng súng này rất nặng nề.
Thế nhưng cũng đầy vinh quang và tự hào.
Có lẽ không riêng gì tôi mà mọi người dân khi xem hình ảnh các đồng chí.
Tình nguyện vào trong gọi là miền Nam chi viện cho các vùng dịch đều rất xúc động.
Các đồng chí đã không quản ngại cái khó khăn, không quản ngại cái vất vả và kể cả vấn đề gọi là lây nhiễm.
Để các đồng chí sẵn sàng vào những vùng gọi là tâm điểm dịch ấy để là gì, phục vụ nhân dân.
Đây là một cái đợt ra quân rất đặc biệt trong thời bình.
Nhưng thực sự là đi chiến đấu.
Bởi vì trong cái trận chiến đấu này không phải chỉ có đổ mồ hôi, đổ công sức, mà thậm chí phải hy sinh cả tính mệnh.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an đã xác định được cái trách nhiệm của mình.
Biết rõ cái mối hiểm nguy, nhưng sẵn sàng đi vào như là đi vào tiền tuyến để đánh giặc.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phía Nam đang bước vào những ngày quyết định.
Hơn lúc nào hết là những sẻ chia, sát cánh cùng đồng đội, đồng chí và đồng nghiệp trên phòng tuyến chống dịch.
Tất cả đồng sức đồng lòng với phương châm xuyên suốt.
Kiên định bản lĩnh chính trị người chiến sĩ công an nhân dân.
Triệu trái tim, một ý chí, quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid.
Một sự đắn đo phân vân nào trên trận tuyến tham gia phòng chống dịch.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã tạm gác lại hạnh phúc cá nhân.
Thậm chí bị thương, hy sinh khi tham gia phòng chống dịch.
Dù phải đối diện với những khó khăn trong cuộc chiến chưa từng có tiền lệ.
Song bằng tinh thần trách nhiệm, mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Vẫn đang hết sức nỗ lực cùng các lực lượng khác quyết tâm giành chiến thắng trong cuộc chiến khốc liệt này.
Là một trong hai nữ chiến sĩ vừa được tăng cường hỗ trợ công an tp Hcm.
Phòng chống dịch.
Dù chỉ mới vài ngày, Đại úy Vũ Thị Nụ đã nhanh chóng thích nghi với môi trường công việc mới.
Tham gia với hơn 100% sức lực. Điều mà người cán bộ này chưa từng nghĩ mình có thể làm được.
Mình vào đây đã được 5 ngày rồi.
Và thực tế công việc thì mình cũng thấy là hơi khác so với tưởng tượng của mình.
Cái công việc của mình nó rất là cụ thể.
Ví dụ như là mình hỗ trợ các chốt đi phát quà cho.
Những hộ nghèo kiểm tra tình hình các chốt.
Ngay sau chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam phối hợp cùng với Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Các tổ công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Liên tục triển khai các buổi tuần tra xuyên đêm tại các điểm xe buýt, gầm cầu.
Kịp thời đưa người vô gia cư về trung tâm an sinh xã hội.
Đã có gần 60 trường hợp dương tính được phát hiện.
Một số cán bộ chiến sĩ dù có tiếp xúc gần với F.
Nhưng may mắn.
Tất cả đều âm tính.
Không riêng về các công tác phòng chống dịch.
Mà lực lượng chúng tôi còn tham gia phòng chống tội phạm.
Và thực hiện các yêu cầu về vấn đề an sinh xã hội cùng với địa phương.
Chung tay cùng với địa phương.
Qua đó thì các tổ tuần tra kiểm soát như là các chốt của lực lượng quản lý hành chính.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng sử dụng chất ma túy.
Còn tại các trạm chốt kiểm soát dịch.
24 trên 24 giờ luôn có các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ.
Thời tiết nắng nóng, cường độ làm việc cao và luôn phải mặc kín bộ đồ bảo hộ.
Những áp lực khó khăn là không nhỏ, nhất là đối với một số cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Bản thân tôi từ Hà Nội điều động vào đây công tác.
Được phân công tại chốt kiểm dịch trên quốc lộ 1A.
Qua một tuần thực hiện triển khai nhiệm vụ cùng với các lực lượng.
Thì tuy còn nhiều khó khăn vất vả.
Cũng như phải trực tiếp đối diện với nguy cơ lây lan của dịch bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng bản thân chúng tôi luôn vững tin và lạc quan.
Bởi chúng tôi hiểu rằng là khi dịch bệnh Covid tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn chưa lắng xuống thì chúng tôi cũng chưa được trở về nhà.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục chia sẻ với người dân.
Và đồng hành cùng các lực lượng trên mặt trận chống dịch Covid.
Khi mà nghe các chiến sĩ công an biểu thị một cái tinh thần như thế đấy.
Thì không khỏi làm cho mọi người có được cái sự xúc động.
Bởi vì đây chính là cái lúc mà cần tới cái sự hy sinh.
Cần cái sự gọi là quên cái thân mình đi để hoàn thành nhiệm vụ.
Và có lẽ đấy cũng chính là một trong những nguyên nhân.
Để giúp chúng ta tin tưởng vào cái thắng lợi cuối cùng trong cái cuộc chống dịch lần này.
Trong tâm dịch, tại những điểm nóng, khu vực cách ly, phong tỏa.
Luôn có sự hiện diện của lực lượng công an nhân dân.
Hình ảnh đó đã trở thành điểm tựa để người dân an tâm hơn.
Trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là tinh thần ai ở đâu ở đó.
Nói chung đó là đầy đủ, mà cả phường mình mà bên công an cũng vậy, cũng xuống đây mà hỗ trợ. Cảm ơn các quý chú nhiều. Và những cái việc làm các đồng chí tuy nó nhỏ thôi, nhưng nó thật sự nó tạo ra cái sự xúc động, nó tạo ra cái niềm tin của người dân và lực lượng công an, và thật sự tự hào về các đồng chí. Trước hết là đối với cái cuộc sống, đối với sự an toàn của người dân.
Sau đấy là thực hiện cái trách nhiệm của Đảng, của Chính phủ giao.
Đi đâu thì chúng tôi cũng thấy hình ảnh các cán bộ chiến sĩ công an.
Thực hiện các cái nhiệm vụ góp phần để chúng ta khoanh vùng, chúng ta truy vết.
Lực lượng công an nhân dân lá chắn phòng chống dịch covid mười chín.
Thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thông điệp được Bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đưa ra với mong muốn mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đã nỗ lực rồi, phải nỗ lực hơn nữa.
Bởi chặng đường chống dịch còn dài, khó khăn còn nhiều.
Để xứng đáng với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Là lực lượng tuyến đầu thực hiện công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, thực hiện công tác đặc xá năm 2021.
Trại tạm giam công an tỉnh Thái Nguyên đã cụ thể hóa.
Các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Cùng với đó, đơn vị cũng đã tổ chức xét duyệt, đề nghị đặc xá.
Bảo đảm đúng đối tượng, tiêu chuẩn và các quy định của pháp luật.
Ngay sau khi Công an tỉnh Thái Nguyên có kế hoạch triển khai công tác đặc xá.
Năm 2021 và quyết định thành lập hội đồng xét đề nghị đặc xá.
Trại tạm giam đã tổ chức quán triệt và triển khai công tác đặc xá.
Đến toàn thể cán bộ, chiến sĩ và phạm nhân.
Trại giam nó tổ chức nghiên cứu và xây dựng kế hoạch.
Triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ và phạm nhân.
Đang chấp hành án phạt tù tại phân trại quản lý phạm nhân.
Và đồng thời niêm yết các quyết định đặc xá đến toàn thể phạm nhân.
Và triển khai cái điều kiện tiêu chuẩn để phạm nhân qua đó tự liên hệ.
Đánh giá với điều kiện tiêu chuẩn và liên hệ với bản thân.
Xem có đủ điều kiện tiêu chuẩn được đặc xá hay không.
Đợt này, với mức án phạt 24 tháng tù giam về tội sử dụng con dấu giả của cơ quan, tổ chức. Trong thời gian chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam, phạm nhân này có ý thức cải tạo tốt, tích cực lao động, học tập, đã.
là một trong bảy phạm nhân đủ điều kiện xét đề nghị đặc giá
trong đợt này với mức án phạt hai mươi bốn tháng tù giam

trong thời gian chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam
Phạm nhân thấy được chính sách nhân đạo khoan hồng của nhà nước, tạo động lực phấn.

phạm nhân nguyễn hữu hoàng phạm nhân nguyễn hữu hoàng

Tích cực cải tạo lao động để được hưởng cái quyền lợi đó.
Đến nay, trại tạm giam công an tỉnh đã hoàn tất các hồ sơ tài liệu.
Trình hội đồng xét đề nghị đặc xá của công an tỉnh.
Xét duyệt 7 trường hợp đủ điều kiện đề nghị đặc xá năm 2021.
Trại tạm giam công an tỉnh Thái Nguyên hiện có hơn 90 phạm nhân.
Đang chấp hành án. Trong những năm qua, trại tạm giam luôn hoàn thành tốt.
Mọi nhiệm vụ giam giữ, quản lý, cải tạo phạm nhân, chủ động.
Nắm diễn biến tâm lý, tư tưởng, kịp thời giáo dục động viên phạm nhân.
Để họ yên tâm cải tạo, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Và của trại đề ra. Bên cạnh đó, tổ chức các hoạt động hướng nghiệp.
Dạy nghề, bổ túc văn hóa, lao động cải tạo để phạm nhân có nhận thức.
Đúng đắn, thấu hiểu giá trị cuộc sống và từ bỏ lỗi lầm, làm lại cuộc đời.